Xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi Bí mật thành công. Xin hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau. Xin chào và tạm biệt.